Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh Quảng Trị vừa đến thăm động viên các hộ dân bị thiệt hại do lốc xoáy.
Tại hai xã A Bung và A Ngo, tặng gạo và thiết bị y tế cho nhân dân và lực lượng vũ trang huyện Sa Muội, tỉnh Salavan, nước bạn Lào.
Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng đã trao tặng cho mỗi hộ dân bị thiệt hại 20 kg gạo, khẩu trang y tế và nhu yếu phẩm.
Tặng Ủy ban nhân dân hai xã A Ngo và A Bung mỗi xã 1 tấn gạo và nhu yếu phẩm.
Trong dịp này, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng tỉnh đã trao tặng nhân dân và lực lượng vũ trang huyện Sa Muội, tỉnh Salavan nước bạn Lào 2 tấn gạo và 300 khẩu trang y tế.